Thưa quý vị, sáng nay ngày 30 tháng 3, trong chương trình công tác tại Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã khảo sát một số công trình, dự án để tìm hiểu tình hình.
Chỉ đạo tháo gỡ khó khăn về vấn đề hạ tầng, nguồn nhân lực y tế, nguồn nước.
Bảo vệ đa dạng sinh học, môi trường sinh thái, phục vụ người dân trên đảo và du khách.
Trước khi khảo sát các công trình trọng điểm của đảo Phú Quốc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã đến thăm công trường xây dựng tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Công trình tượng đài Bác Hồ được khởi công xây dựng vào năm 2022, là công trình quan trọng nhất.
Thuộc dự án đầu tư xây dựng quảng trường trung tâm và tượng đài Bác Hồ ở phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Thủ tướng lưu ý cán bộ công nhân làm ngày đêm, bảo đảm chất lượng, tiến độ, kỹ, mỹ thuật, xanh, sạch, đẹp.
Các dự án thành phần, hạng mục phải phối hợp chặt chẽ.
Thủ tướng yêu cầu ban quản lý dự án phải đôn đốc kiểm tra, tháo gỡ khó khăn.
Chuẩn bị bộ máy quản lý vận hành công trình sau khi hoàn thành.
Làm tốt công tác nghiệm thu và thanh quyết toán để công trình hoàn thành đúng dịp 30 tháng 4.
Nhân dịp kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cảng hàng không quốc tế Phú Quốc được xây dựng tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Với tổng diện tích khoảng 180 hectare, có tổng mức đầu tư hơn 1.644 tỷ đồng.
Quy mô đầu tư xây dựng một đê chắn sóng.
Cầu cảng có khả năng tiếp nhận tàu khách trọng tải lên đến 225.000 GT.
Mặt sau bến có thể tiếp nhận tàu khách nhỏ hơn như tàu container, tàu hàng.
Thị sát công trình cảng hành khách quốc tế Phú Quốc, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu.
Phải nghiên cứu hình thức đấu thầu và đơn vị quản lý vận hành cảng biển bảo đảm hiệu quả.
Quy hoạch các khu chung quanh sản xuất kinh doanh dịch vụ, tạo việc làm sinh kế cho người dân.
Để cảng hành khách quốc tế Phú Quốc không chỉ bảo đảm sự phát triển đồng bộ.
Kết cấu hạ tầng trên đảo mà còn là động lực quan trọng thu hút đầu tư.
Thu hút khách du lịch quốc tế, đồng thời từng bước hoàn thiện, đấu nối với hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Góp phần xây dựng đảo Phú Quốc trở thành trung tâm du lịch và dịch vụ cao cấp.
Thăm cảng hàng không quốc tế Phú Quốc, Thủ tướng Chính phủ cho rằng hiện nay Phú Quốc đang.
Phát triển nhanh, nhu cầu vận tải hành khách bằng hàng không rất lớn với công suất 4 triệu khách.
Một năm. Hiện tại cảng hàng không quốc tế Phú Quốc đã khai thác vượt công suất.
Theo báo cáo của Tổng công ty Hàng không Việt Nam ACV, dự kiến giai đoạn đến năm hai nghìn.
Sản lượng hành khách thông qua cảng khoảng 7 triệu khách một năm.
Quy hoạch mạng lưới sân bay toàn quốc vừa được Thủ tướng phê duyệt, sân bay Phú Quốc có công suất.
10 triệu hành khách một năm giai đoạn đến năm 2030 và 18 triệu hành khách một năm.
Tầm nhìn đến năm 2050. Theo Thủ tướng, với tốc độ tăng trưởng nhu cầu vận tải hàng không tương đối.
Cao, việc đầu tư phát triển mở rộng sân bay Phú Quốc trong thời gian tới là cần thiết.
Yêu cầu chọn đơn vị tư vấn rà soát, đánh giá, khuyến nghị về kết quả quy hoạch sân bay Phú Quốc.
Trên cơ sở kết quả rà soát quy hoạch lập dự án, trình cấp có thẩm quyền thẩm định và phê duyệt mở rộng.
Nâng cấp sân bay Phú Quốc theo quy định, đặc biệt kêu gọi hợp tác công tư, công khai.
Minh bạch để đầu tư, khai thác các hạng mục, công trình phù hợp, hiệu quả.
Công viên chăm sóc và bảo tồn động vật bán hoang dã Vinpearl Safari là một trong các vườn thú mở.
Lớn nhất thế giới có tổng diện tích gần 500 hectare. Hiện Vinpearl Safari đang chăm sóc.
Nuôi dưỡng khoảng 200 loài với gần 4.000 cá thể, trong đó có nhiều loại động vật thuộc nhóm.
Quý hiếm với cơ sở vật chất hiện tại đảm bảo tiêu chuẩn phúc trạng cho động vật hoang dã.
Trong hoạt động bảo tồn, Vinpearl Safari đã chăm sóc, sinh sản thành công gần 700 cá thể.
Trong đó có các loại động vật quý hiếm. Cho ý kiến về sự phát triển của Safari.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu cần tạo môi trường sinh thái tự nhiên để bảo tồn sự đa dạng.
Sinh học, động vật, thực vật, bảo tồn, phát huy khai thác hiệu quả công trình. Từ mô hình khai.
Thác 498 hecta vườn thú bán hoang dã, đơn vị cần tổng kết hiệu quả từ chỗ chưa có tên trên bản.
Đồ thế giới, đến nay đã được xếp hạng một trong những vườn thú lớn nhất thế giới. Thủ tướng cho.
Rằng công viên phải có hệ sinh thái cho động vật, từ đó thúc đẩy hệ sinh thái thực vật, ngoài ra còn.
Bảo tồn các loại động vật quý hiếm trên thế giới. Cùng với đó, đầu tư vào khu vực này phải có điều.
Kiện phải có tiêu chuẩn, tiêu chí. Thủ tướng yêu cầu tỉnh Kiên Giang, thành phố Phú Quốc phải bảo.
Đảm công khai, minh bạch, lựa chọn nhà đầu tư, kiên quyết bảo vệ rừng tự nhiên. Về nước ngọt.
Phải bảo đảm phát triển bền vững, trên đảo phải có hạ tầng y tế, giáo dục.
Hồ Dương Đông là hồ nước ngọt lớn nhất Phú Quốc, là nơi cung cấp nước ngọt cho toàn thành phố.
Khảo sát Hồ Dương Đông, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu xây bể tích trữ nước mưa trong từng công.
Trình và nghiên cứu phương án tái sử dụng nước, làm sạch nước thải tới mức có thể sử dụng được.
Cho việc vệ sinh, rửa sàn, tưới cây, sân gôn. Còn nước sạch chỉ sử dụng cho mục đích ăn uống, tắm.
Để đảm bảo đủ nước sinh hoạt, Thủ tướng cũng yêu cầu địa phương khuyến khích người dân.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ sử dụng nguồn nước một cách hợp lý, tiết kiệm.
Trung tâm Y tế thành phố Phú Quốc có hai chức năng là khám bệnh và y tế dự phòng với 120 bác.
Sĩ, quy mô hơn 400 giường điều trị cho bệnh nhân. Trung bình mỗi ngày có khoảng 5 đến 600 bệnh nhân đến.
Khám chữa bệnh. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho rằng Phú Quốc là đảo nên việc vận chuyển.
Bệnh nhân vào đất liền gặp khó, trong khi quy mô dân số du lịch ngày càng tăng, Thủ tướng Phạm Minh.
Chính đề nghị Bộ Y tế phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang quy hoạch lại mạng lưới y tế.
Đáp ứng yêu cầu, phải chuẩn bị nguồn nhân lực chất lượng cao, đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Đúng tầm cỡ, trang thiết bị cũng phải hiện đại, tăng cường kết nối hợp tác công tư, thu hút nguồn.
Lực đầu tư tư nhân. Khảo sát trường trung cấp nghiệp vụ du lịch khách sạn EHL Phú Quốc, Thủ tướng đánh.
Giá cao và đề nghị tiếp tục rút kinh nghiệm mở rộng mô hình trường EHL để Phú Quốc trở thành trung tâm du.
Quốc tế, Thủ tướng yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với tỉnh Kiên Giang làm tốt việc.
Đánh giá tình hình, tính toán khả năng đáp ứng nhu cầu nhân lực về số lượng và chất lượng, xây dựng.
Quy hoạch, xây dựng các cơ sở đào tạo, thu hút giảng viên chất lượng cao, liên kết với các cơ sở.
Đào tạo lớn trên cả nước, tập trung đào tạo nhân lực cho các lĩnh vực thế mạnh của Phú Quốc như.
Logistics, du lịch, các ngành mới nổi, chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, huy động từ nguồn lực trung.
Ương, địa phương đẩy mạnh hợp tác công tư. Thị sát khu vực tập kết rác thải tạm thời của.
Thành phố Phú Quốc, Thủ tướng nhấn mạnh việc xử lý rác, nước thải, bảo vệ môi trường là nhiệm vụ.
Quan trọng, cấp bách với Phú Quốc để phát triển bền vững, lâu dài. Vì vậy, Thủ tướng yêu cầu tỉnh.
Kiên Giang nghiên cứu đầu tư nhà máy xử lý nước thải tập trung, còn về lâu dài phải nghiên cứu.
Đầu tư nhà máy điện rác, xử lý rác khép kín để đáp ứng kinh tế tuần hoàn. Hiện thành phố đã có nhà máy.
Rác với công suất 200 tấn một ngày đêm và nước thải đang được xử lý cục bộ, phục vụ hơn 200.000.
Dân và hơn 5 triệu lượt khách du lịch mỗi năm.